Đến với thời tiết tại thủ đô Hà Nội, nhiều mây, sáng và đêm có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù, gió nhẹ, đêm và sáng trời rét, nhiệt độ từ 17 đến 24 độ.